Ngày 8 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Trí Phương.
Nguyên đại tá trưởng công an thành phố Thanh Hóa về tội nhận hối lộ.
Bị cáo Nguyễn Chí Phương bị truy tố theo Bộ Luật Hình sự năm 2015, có khung hình phạt từ 7 đến 15 năm tù.
Theo cáo trạng, ngày 18 tháng 7 năm 2018, Đỗ Đức Hiếu khi còn là công an thành phố Thanh Hóa.
Đã lấy trộm xe máy hiệu Airblade của đồng nghiệp. Sau khi bị phát hiện, Hiếu đưa cho ông Phương 260 triệu đồng.
Để chạy tội. Sự việc không thành, Hiếu đòi lại tiền nhưng ông Phương chỉ trả 150 triệu đồng.
Vì mất tiền mà vẫn bị kết án 9 tháng cải tạo không giam giữ, Hiếu đã làm đơn tố cáo ông Phương.
Ngày 3 tháng 1 năm 2019, Công an tỉnh Thanh Hóa đã đình chỉ công tác đối với ông Phương để thanh tra Bộ Công an.
Vào cuộc xác minh làm rõ vụ việc. Ngày 25 tháng 1 năm 2019, ông Phương bị tước danh hiệu Công an Nhân dân.